Trước đó tại bản Sầm Nưa, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phan Lào, các lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Nàng Nu Mua tàng trữ 7 kg heroin.
Tiếp tục đấu tranh, các lực lượng tiếp tục bắt giữ Thao Chu Vàng là chồng của nàng Nu Mua.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Vàng Mua, bộ đội biên phòng tiếp tục thu giữ được 16,5 kg bột heroin.
viên ma túy tổng hợp, 10 ống ni lông dùng để bọc bánh heroin cùng một số tăng vật khác.
Theo khai nhận ban đầu của hai đối tượng nêu trên, số ma túy này đang được vợ chồng Vàng mua chuẩn bị ép thành bánh.
Để vận chuyển sang Việt Nam tiêu thụ nhằm kiếm lời.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, bàn giao người và tang vật cho công an tỉnh Hủa Phăn xử lý.
Tại Quảng Ninh, tổ công tác của đồn biên phòng Hải Hòa, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức mật phục.
Và phát hiện đối tượng Làng Văn Hào, chú xã Yên Nhân, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đi đò trên sông Bắc Luân vận chuyển 3 kg ma túy đá.
Đối tượng khai nhận trong lúc sang Trung Quốc để bốc hàng hóa, Hào đã được một phụ nữ tên là Tâm thuê mang ma túy về Việt Nam với giá là 10 triệu đồng.
Hào đồng ý và nhận vận chuyển số ma túy cho Tâm và thuê đò về Việt Nam thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng Hải Hòa đang phối hợp với các lực lượng chức năng mở rộng điều tra, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Và hoàn tất thủ tục hồ sơ đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Sáng nay tại Nha Trang, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án liên quan đến các tội danh tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng tháng 6 năm 2014, Phan Thị Kim Phượng đưa tiền cho Huỳnh Văn Vũ vào thành phố Hồ Chí Minh mua 10 túi nhựa chứa cần sa về bán để kiếm lời.
Phượng đã phân thành 68 túi nhỏ bán với giá là 100.000 đồng một túi.
Phượng đã bị công an thị xã.
Ninh Hòa bắt quả tang khi đang bán hai túi cần sa khô cho một đối tượng với giá là 200.000 đồng.
Tiếp tục khám xét tại nhà của Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện 14 túi nhựa chứa lá cần sa khô.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo đều thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa tuyên phạt bị cáo Phượng 4 năm tù giam, bị cáo Vũ 2 năm tù giam.
Mỗi bị cáo nộp phạt 5 triệu đồng vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự liên quan đến 15 bị cáo đều trú tại An Giang về tội giết người do Đinh Hoàng Dũ và Lê Tòng Quân cầm đầu.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong việc tranh giành địa bàn tổ chức đánh bạc giữa nhóm của Đinh Hoàng Dũ với nhóm của Lê Tòng Quân.
Vào tối ngày 30 tháng 6 năm 2014, nhóm của Dũ mang theo nhiều hung khí đến khu vực cầu Cồn Tiền thuộc huyện An Phú chém nhóm của Quân.
Cuộc ẩu đả giữa hai nhóm đã làm nhiều đối tượng.
Bị thương, vào ngày 18 tháng 7 năm 2014, nhóm của Lê Tòng Quân tiến hành trả thù, dùng mã tấu chém Trần Ngọc Phú và Trần Văn Quân là các đối tượng trong nhóm của Dũ bị thương nặng.
Sau khi gây án từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2014, các đối tượng trong hai nhóm bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án sau 6 ngày xét xử.